Vụ việc thỉnh vong ở chùa Ba Vàng mặc dù sai phạm và việc xử lý sai phạm rõ ràng công khai.
Nhưng có một điều đáng lo ngại, đó là việc kinh doanh niềm tin đã diễn ra từ lâu và ở nhiều nơi.
Kinh tế xã hội phát triển khiến nhu cầu tâm linh của con người ngày càng cao. Tức là
Điều này kéo theo sự phát triển muôn hình vạn trạng của các loại hình tín ngưỡng tâm linh.
Cần phải nhìn nhận vụ việc xảy ra tại chùa Ba Vàng và những vụ tương tự như một vấn nạn.
Cần giải pháp tổng thể, chung tay giải quyết và khung pháp lý nào thích đáng.
Cho những hành vi đổi trác tiền bạc lấy niềm tin.
Cái việc mà bà Yến gây ra cái hệ lụy về mặt xã hội, đặc biệt cái hệ lụy về mặt tinh thần.
Cho đời sống người dân, trong khi anh không hiểu biết gì nhiều về Phật pháp.
Và cũng không có cái uy tín sâu sắc trong cái lĩnh vực Phật giáo.
Để rồi đăng đàn nói về những cái hình thức của tín ngưỡng dân gian và gây.
Những cái phản cảm cho xã hội như thế thì cái hệ lụy nó để lại nó không chỉ là về mặt vật chất.
Mà nó còn để lại một cái hệ lụy rất là xấu về mặt tinh thần.
Cho chính cá nhân những cái người mà đã tham gia thực hành cái nghi lễ mà do bà Yến khởi xướng.
Gieo vào trong cái tâm thức đời sống của người dân, nhất là đối với những cái quần cư yếu.
Và thiếu về mặt kiến thức cũng như là nhận thức khoa học về tôn giáo.
Câu chuyện chùa Ba Vàng ở Quảng Ninh một lần nữa đặt cho chúng ta những.
Câu hỏi về ranh giới giữa đức tin, tập quán dân gian và mê tín dị đoan.
Liệu chúng ta có thể phán xét đức tin của người khác?
Và quan trọng nhất, làm sao để đức tin của con người không bị đem ra lợi dụng, trục lợi.
Vụ việc xảy ra ở chùa Ba Vàng nó cũng không thể nói cho chúng ta biết.
Là còn bao nhiêu những cái cơ sở tôn giáo trên cái lãnh thổ chúng ta.
Đang tiến hành những hoạt động phi pháp như thế này.
Và như thế cái hậu quả của cái việc làm đấy nó khôn lường.
Nó khôn lường.
Về nhận thức, khôn lường về cái hành vi ứng xử.
Nó lại còn gây những thiệt hại vật chất đáng kể.
Cho những cái người mà họ có cái niềm tin mù quáng như vậy.
Từ cái hoạt động này tôi nghĩ là có một cái cảnh báo.
Đối với cả các cơ quan nhà nước là cần phải bám sát.
Cần phải theo dõi, quản lý chặt chẽ, sát sao hơn nữa.
Những hoạt động tôn giáo không nên coi đó là một cái vùng tế nhị.
Một cái vùng mà.
Khó chạm vào.
Mà hãy coi đó nó như một cái hoạt động bình thường trong xã hội.
Chúng ta phải căn cứ vào những quy định pháp luật.
Để đưa ra những biện pháp quản lý.
Có thể nói bản chất của mọi tôn giáo tín ngưỡng là tốt đẹp.
Đều hướng con người đến những giá trị căn bản của cuộc sống.
Tuy nhiên, nhiều người đã lợi dụng tôn giáo.
Để thỏa mãn nhu cầu xoa dịu con người.
Về vấn đề đặt ra qua câu chuyện này.
Đó là cần có sự phối hợp đồng bộ.
Rộng khắp giữa các nhà quản lý.
Xã hội học, nhân học, tâm lý học.
Để cung cấp tri thức và tư vấn cho người dân.